Sau hơn 8 giờ đồng hồ cố gắng để giải phóng hiện trường vụ sạt lở xảy ra trên đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Thì đến đầu giờ chiều nay, đường đèo đã được thông tuyến hai chiều và xe cộ lưu thông trở lại bình thường.
Trước đó, từ đêm ngày 18 tháng 6 đến rạng sáng ngày 19 tháng 6 tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Mưa lớn kéo dài hàng giờ đồng hồ khiến hàng chục tấn đất đá tràn xuống đường trên quốc lộ 20, đoạn qua đèo Bảo Lộc.
Rất may vụ sạt lở xảy ra lúc đêm khuya đường vắng nên không gây thương vong về người.
Vụ sạt lở đã khiến đèo Bảo Lộc bị tê liệt cả hai chiều hơn 6 giờ đồng hồ, xe cộ nối đuôi nhau kéo dài hàng chục km.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu hộ đã có mặt và điều 4 xe máy xúc tiếp cận hiện trường giải phóng sự cố sạt lở trên đèo Bảo Lộc.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang khẩn trương san gạt, rào chắn tại khu vực sạt lở để đề phòng nguy cơ tái sạt lở trong thời gian tới khi có mưa lớn xảy ra.